Cũng trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ điểm lại một số thông tin về thị trường toàn cầu.
Có tác động sâu rộng đến năm 2017 và những năm tiếp theo.
Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Với các địa phương thảo luận các giải pháp triển khai nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2017. Tại hội nghị này.
Thủ tướng nhấn mạnh năm 2016, kinh tế vĩ mô của nước ta cơ bản ổn định, các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm, tăng trưởng kinh tế khá, thực hiện các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đã quyết liệt trong chỉ đạo điều hành, triển khai đồng bộ quyết tâm xây dựng hệ thống hành.
của chính phủ với các địa phương thảo luận các giải phóng của chính phủ

ước tăng sáu hai mươi một so với năm hai nghìn mười năm chỉ số giá tiêu dùng cpi tháng mười hai tăng hai mươi ba
giải ngân vốn fdi đạp mười năm tám tỷ usd mức cao nhất từ trước đến nay
Biến rõ nét và hiệu quả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua, Tổng cục Thống kê đã công bố tổng sản phẩm trong nước GDP năm 2016 ước tăng 6,21% so với năm 2015. Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 12 tăng 0,23%. Giải ngân vốn FDI đạt 15,8 tỷ USD, mức cao nhất từ trước đến nay. Trong mức tăng trưởng 6,21% của GDP toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Tăng 1,36% là mức tăng thấp nhất kể từ năm 2011 trở lại đây.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 7,57%, thấp hơn mức tăng 9,64% của năm trước.
Khu vực dịch vụ tăng 6,9.
Tổng cục Thống kê đánh giá, quy mô nền kinh tế năm 2016 theo giá hiện hành đạt khoảng 4 triệu 502 nghìn tỷ đồng.
GDP bình quân đầu người ước đạt 48,6 triệu đồng, tương đương 2.215 USD, tăng 106 USD so năm 2015.
chỉ số giá tiêu dùng cpi tăng sáu hai mươi một của năm hai nghìn mười năm
Tăng 0,23% so tháng trước và tăng 4,74% so cùng kỳ.
Bình quân năm 2016, CPI tăng 2,66% so bình quân năm 2015.
Những nguyên nhân khiến CPI tháng 12 tăng mạnh so cùng kỳ là việc giá dịch vụ y tế được điều chỉnh tăng.
Theo thông tư liên tịch của Bộ Y tế Tài chính, làm giá các dịch vụ y tế tăng 77.
Góp phần làm chỉ số CPI tăng khoảng 2,7.
Bên cạnh đó, 53 địa phương trên cả nước điều chỉnh tăng học phí.
Làm chỉ số giá nhóm giáo dục tháng 12 tăng 12,5% so cùng kỳ, làm CPI chung tăng khoảng.
0,58%. Ngoài ra, thiên tai và thời tiết bất lợi, rét đậm rét hại trên diện rộng.
Mưa lũ, ngập lụt, khô hạn và xâm nhập mặn ở nhiều vùng trên cả nước.
Cũng làm chỉ số giá nhóm lương thực tăng 2,57% so cùng kỳ.
Theo Tổng cục Thống kê, đầu tư trực tiếp của nước ngoài từ đầu năm đến hết tháng 12 năm 2016.
Thu hút 2.556 dự án cấp phép mới.
Với số vốn đăng ký đạt hơn 15,182 tỷ usd, tăng 27% về số dự án.
Và giảm 2,5% về vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó có 1.225 lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư.
Với số vốn tăng thêm đạt hơn 5,76 tỷ usd, tăng 50,5% về số dự án.
Và giảm 19,7% về vốn tăng thêm.
Trong năm 2016 có 2.547 doanh nghiệp, tổ chức kinh tế có nhà đầu tư nước ngoài góp vốn.
Mua cổ phần với tỷ lệ vốn lớn hơn 50% vốn điều lệ hoặc thuộc lĩnh vực đầu tư có điều kiện.
Với tổng vốn đầu tư là hơn 3,42 tỷ usd.
Như vậy, tính chung tổng vốn đăng ký của các dự án cấp mới, cấp vốn bổ sung và đầu tư.
Theo hình thức góp vốn, mua cổ phần trong năm qua đạt hơn 24,37 tỷ usd, tăng 7,1% so với năm trước.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện năm 2016 ước tính đạt 15,8 tỷ usd, tăng 9% so với năm trước.
Đạt mức giải ngân vốn FDI cao nhất từ trước đến nay.
Trong năm nay, ngành công nghiệp chế biến chế tạo thu hút đầu tư FDI lớn nhất với số vốn đăng ký.
Của các dự án được cấp phép mới đạt 9.812,6 triệu đô la Mỹ, chiếm 64,6% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Cả nước có 51 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương có dự án FDI được cấp phép mới trong năm 2015.
Trong đó Hải Phòng có số vốn đăng ký lớn nhất với hơn 2,46 tỷ usd, chiếm trên 16% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Quý vị và các bạn thân mến, theo Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Quy mô của khu vực doanh nghiệp gia tăng nhờ môi trường kinh doanh cải thiện.
Tuy nhiên, doanh thu và tổng nguồn vốn bình quân của doanh nghiệp cũng giảm đáng kể so với cùng kỳ năm trước.
Ủy ban này cho biết doanh nghiệp đăng ký thành lập mới năm 2016 ước tăng 18% so với cùng kỳ.
Và tăng khoảng 46% về số vốn đăng ký. Số vốn đăng ký bình quân tăng 23,9.
Trong đó, doanh nghiệp kinh doanh bất động sản và thuộc ngành chế biến chế tạo tăng mạnh.
Tuy nhiên, doanh thu và tổng nguồn vốn bình quân của doanh nghiệp cũng giảm đáng kể so với cùng kỳ năm trước.
Tăng trưởng doanh thu, tổng tài sản, vốn chủ sở hữu bình quân năm 2016 ước lần lượt là giảm 0,8.
Tăng 14,37% và giảm 4,52%, thấp hơn mức tăng gần 13%, gần 26% và hơn 33% của cùng kỳ năm 2015.
Trong đó, ngành khai khoáng là ngành có quy mô giảm mạnh nhất.
Với doanh thu bình quân ngành ước giảm hơn 42% so với cùng kỳ năm 2015.
Ngược lại, doanh thu bình quân của các doanh nghiệp ngành bán buôn bán lẻ và hoạt động kinh doanh bất động sản.
Ước tăng tương ứng hơn 21% và gần 50% so với cùng kỳ.
Nhóm doanh nghiệp vừa và nhỏ còn nhiều khó khăn.
Tăng trưởng quy mô ở mức thấp, số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
Chấm dứt hoạt động sản xuất kinh doanh năm 2016 vẫn ở mức cao.
Tỷ suất sinh lời của doanh nghiệp phi tài chính giảm nhẹ so với cùng kỳ năm.
2015, nhóm doanh nghiệp thuộc ngành khai khoáng và nông lâm thủy sản có hiệu quả kinh doanh suy giảm mạnh nhất.
Tuy nhiên, tỷ suất sinh lời của các ngành bán buôn bán lẻ, xây dựng và kinh doanh bất động sản.
Vẫn tiếp tục xu hướng tăng.
Mặc dù thu hẹp về quy mô, nhưng nhóm doanh nghiệp vừa và nhỏ vẫn bảo đảm tốt hiệu quả sinh lời kể từ năm 2015.
Cũng trong tuần vừa qua, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng Việt Nam.
Với 26 ngoại tệ để xác định trị giá tính thuế, có hiệu lực từ ngày 29 tháng 12 năm 2016 đến ngày 4 tháng 1 năm 2017. 1 euro bằng 23.197,33 Việt Nam đồng, một yên Nhật bằng 188,29 Việt Nam đồng, một bảng Anh bằng 27.238,59 Việt Nam đồng, một rúp Nga bằng.
cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam
với hai mươi sáu ngoại tệ để xác định trị giá tính thuế có hiệu lực từ ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đến ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam

cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam
với hai mươi sáu ngoại tệ để xác định trị giá tính thuế có hiệu lực từ ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đến ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam
với hai mươi sáu ngoại tệ để xác định trị giá tính thuế có hiệu lực từ ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đến ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam
với hai mươi sáu ngoại tệ để xác định trị giá tính thuế có hiệu lực từ ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đến ngày bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy

cũng trong tuần vừa qua ngân hàng nhà nước việt nam thông báo tỷ giá tính chéo của đồng việt nam